Thực hiện công tác kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm trong dịp Tết Trung thu.
Những ngày qua, đoàn thanh tra liên ngành của tỉnh đã kiểm tra tại các chợ, cửa hàng buôn bán.
Và phát hiện nhiều thực phẩm chế biến sẵn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại chợ tạm Quảng Ngãi, đoàn thanh tra liên ngành của tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện.
Và tịch thu 34 kg trà bông thành phẩm không có giấy chứng nhận kiểm dịch.
Không có nhãn mát theo quy định và không có hồ sơ công bố chất lượng sản phẩm.
Theo lời khai của chủ cơ sở, số trà bông này được nhập về từ thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam.
Đoàn kiểm tra liên ngành đã lập biên bản, tịch thu toàn bộ số trà bông trên.
Lấy mẫu xét nghiệm và tiến hành xử lý theo quy định về hành vi kinh doanh hàng hóa kém chất lượng.
Không rõ nguồn gốc.
Hiện nay đang vào mùa cao điểm sản xuất bánh kẹo, thực phẩm phục vụ cho dịp trung thu.
Do vậy, tỉnh Quảng Ngãi tăng cường kiểm tra các chợ, cơ sở sản xuất.
Buôn bán thực phẩm, bánh kẹo bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền, khuyến cáo người dân chọn lựa sản phẩm chất lượng có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.